Thưa quý vị, ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc hội thi Hội thao Quốc phòng Thể dục Thể thao lực lượng vũ trang thành phố năm 2024.
Với sự tham dự của hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang 21 quận huyện thành phố Thủ Đức và các đơn vị trực thuộc Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh, Công an, Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh.
Hội thi Hội thao quốc phòng năm nay được chia làm 3 khối thi đấu: khối đơn vị, khối quận huyện và khối dân quân tự vệ.
Trong đó khối đơn vị gồm 15 nội dung như điều lệnh đội ngũ khối, vượt vật cản K16, chiến sĩ khỏe, bơi vũ trang, chạy vũ trang 3.000 m vượt chướng ngại vật, võ chiến đấu tay không.
Khối địa phương thi đấu 21 nội dung như 4 môn thể thao quân sự phối hợp, bắn súng tiểu liên AK, bắn súng K54, chạy việt dã 7.000 m và khối dân quân tự vệ với các nội dung võ chiến đấu tay không, chạy việt dã, bơi vũ trang, năm kỹ thuật băng bó cấp cứu và chuyển thương hỏa tuyến.
Hội thao là dịp để lực lượng vũ trang thành phố biểu dương sức mạnh của nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân trên địa bàn và đồng thời để lãnh đạo thành phố kiểm tra công tác huấn luyện, rèn luyện thể lực, nâng cao sức khỏe cho cán bộ, chiến sĩ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu của các đơn vị. Thưa quý vị,
Tàu cao tốc tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Côn Đảo dự kiến sẽ khai trương vào ngày 13 tháng 5 tới. Giá vé từ 615.000 đến 1,1 triệu đồng một lượt tùy theo hạng vé, thời điểm.